Đã nhiều năm nay, các hộ dân ở xã Phúc Hà, thành phố Thái Nguyên và xã An Khánh, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Phải sống trong tình trạng lo lắng vì mất nước, các công trình nhà cửa bị nứt và sụt lún.
Theo người dân phản ánh thì nguyên nhân là do ảnh hưởng của việc khai thác khoáng sản của công ty than Khánh Hòa.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Thái Nguyên.
Vết nứt xuất phát từ đường rào của công ty than Khánh Hòa, chạy xuyên qua đường bê tông.
Và chạy dọc qua các công trình nhà cửa và các công trình khác của 12 hộ dân.
Vị trí các vết nứt cách khu vực khai thác than lộ thiên của công ty than Khánh Hòa khoảng trên 40 mét.
Và nằm trong diện tích quy hoạch mở rộng mỏ than của công ty.
Vết nứt sâu nhất thì bây giờ chưa thể đo được độ sâu, nhưng chúng tôi đổ nước xuống thì không bao giờ bắc vòi bơm ở đấy cũng không bao giờ tràn ra ngoài. Thế và cái vết nứt này thì chạy xuất phát từ phân xưởng hầm lò của công ty than Khánh Hòa.
Các hộ dân nằm xung quanh bãi thải thì là dọc theo từ xóm 5 chạy về xóm 10, xóm 5 này, xóm 8 này, xóm 10 này.
Và xóm 12, xóm 13. Đây là dọc tuyến theo các chân bãi thải.
Mà trong cái tổng bán kính tổng này thì các hộ dân thì ước tính bây giờ cũng khoảng là trên 100 hộ, trong khoảng từ 50 đến 100 mét.
Chính vì vậy thì địa phương cũng tổ chức là mời tất cả các thành viên trong hội, trong ban chỉ đạo phòng chống thiên tai của xã.
Họp và phân công nhiệm vụ và có điểm cảnh báo.
Theo tìm hiểu, hiện tại có hàng trăm hộ dân trong xã Phúc Hà, thành phố Thái Nguyên và xã An Khánh, huyện Đại Từ.
Đang sinh sống xung quanh khu vực khai thác của mỏ than thuộc công ty than Khánh Hòa.
Nhiều hộ dân nằm cách bãi đổ thải 30 đến 100 mét.
Nguy cơ sạt lở là rất cao, đặc biệt là vào mùa mưa lũ hàng năm.